Ngày 23 tháng 5, Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Tiến hành điều tra nhiều đối tượng bơm hút cát, san lấp mặt bằng trái phép.
Đã có hành vi cản trở chống người thi hành công vụ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, chiều qua ngày 22 tháng 5.
Lực lượng chức năng phường Hiệp Hòa đã kiểm tra và phát hiện một số đối tượng.
Đang thực hiện hành vi bơm hút từ dưới sông Đồng Nai lên bãi cát đất trống.
Rộng khoảng 4 m hai để san mặt bằng.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu tạm ngưng để kiểm tra.
Thì một số đối tượng không hợp tác, có hành vi cản trở, chống đối lại lực lượng kiểm tra.
Tuy nhiên thì ngay sau khi được sự hỗ trợ của lực lượng công an, dân quân và dân phòng.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản hiện trạng ban đầu, tạm giữ các phương tiện bơm hút cát.
Đồng thời đưa 8 đối tượng liên quan về trụ sở công an phường Hiệp Hòa.
Để tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương vừa điều hành giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh hôm nay ngày 23 tháng 5.
Giá xăng có kỳ tăng thứ tư liên tiếp trong khi giá dầu giảm mạnh.
Cụ thể xăng E5 RON 92 tăng 680 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 670 đồng một lít.
Ngược chiều giá xăng, mỗi lít dầu diesel giảm 1.100 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 760 đồng một lít.
Giá dầu ma rút giảm 970 đồng một.

Xăng sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 29.630 đồng một lít, RON 95 là 30.650 đồng một lít.
Dầu diesel là 25.550 đồng một lít, dầu hỏa là 24.400 đồng một kg, dầu ma rút là 20.590 đồng một kg.
Tại kỳ này thì cơ quan điều hành không trích quỹ bình ổn với các loại xăng.
Chỉ tiến hành trích lập với dầu diesel.
Dầu hỏa là 300 đồng một lít và dầu ma rút là 400 đồng một kg.
Đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ 100 đến 300 đồng mỗi lít tùy loại.
Thưa quý vị, nắm bắt được thói quen thích mua hàng giá rẻ của người tiêu dùng.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã mạo danh công ty lớn để bán các loại mặt hàng kém chất lượng.
Bằng những chiêu trò như ưu đãi giá, khuyến mại, trúng thưởng.
Thủ đoạn lừa đảo tuy không mới nhưng vì thiếu cảnh giác nên nhiều người dân vẫn bị sập bẫy.
Vì thế để tự bảo vệ chính mình.
Người tiêu dùng nên mua sản phẩm tại các siêu thị hoặc trung tâm thương mại uy tín.
Chị Thu Trang đã mua được qua đặt hàng trên mạng, được quảng cáo là hàng xuất xịn. Nếu như hàng chính hãng, chiếc váy này phải lên tới tiền triệu. Thế nhưng, chiếc váy của chị Thu Trang mua chỉ có giá hơn 200.000 đồng, với các đường chỉ may bên trong rất ẩu, tem mác thì mập mờ, không rõ ràng. Nhiều cửa hàng thì đôi khi là hàng họ may ở xưởng hay là như thế nào đấy, họ trà trộn vào hàng Việt Nam xuất khẩu thì người tiêu dùng như em cũng không thể nào mà biết được là có phải hàng xịn hay không. Cũng giống như chị Thu Trang, nhiều người dân, nhất là ở các địa bàn xa trung tâm thành phố,
Khi đi mua hoặc đặt hàng trên mạng các loại mặt hàng như quần áo, đồ điện tử, điện lạnh.
Thì được nhân viên chở hàng đến và sau đó khi trả tiền rồi mới tá hỏa là hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Chiêu trò của các đối tượng là đánh vào tâm lý ham rẻ của người dân.
Rồi bày đặt ra những chiêu thức.
Như hạ giá sản phẩm từ 30 đến 40% rồi kèm vào đó là được tặng thêm quà.
Hay sẽ được trúng thưởng một số tiền nào đó để dụ dỗ người mua hàng.
Ra là nếu mà mua sản phẩm được giá rẻ mà chất lượng tốt thì là tốt.
Mình rất tốt nhưng mà sợ là mỗi cái sản phẩm mà ngoài thì đẹp nhưng mà nõi thì là không tốt.
Thì là người dân mình không biết là nào cả.
Thế nào phải đính đòn thôi chứ cái nào nào, đúng không em?
Thì phải chịu.
Vào thời điểm mùa hè như thế này, nhu cầu mua sắm các loại hàng hóa tăng cao.
Vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo.
Người tiêu dùng nên tìm đến những địa chỉ bán trực tiếp cũng như online.
Những trang mạng tử tế và nên mua những sản phẩm mình đã biết chắc chắn rồi.
Chứ những sản phẩm mới, sản phẩm hấp dẫn, sản phẩm giá rẻ phải coi chừng.
Có thể mua một chai La Vi, một cân gạo ăn.
Hay một cân bột canh rất dễ dàng.
Nhưng mà mua quần áo, mua mỹ phẩm, mua hàng điện máy phải coi chừng.
Nhất là những hàng mới.
Và hãy tìm những địa chỉ đáng tin cậy có thương hiệu mà mua hàng.
Và mua hàng phải có hóa đơn chứng từ.
Để có dịp gì mà là khiếu nại cho đến nơi đến chốn.
Và người tiêu dùng phải có trách nhiệm tố cáo những hành vi vi phạm pháp luật.
Của các trang thương mại điện tử.
Nhìn từ góc độ sản xuất.
Chất lượng thường đi đôi với giá thành.
Giá thành là một trong những thước đo phản ánh chất lượng của sản phẩm.
Chính vì vậy, hãy là người tiêu dùng thông thái.
Đừng ham mua những sản phẩm giá rẻ để rồi xảy ra nhiều hệ lụy mà mình phải gánh chịu.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Đức, 32 tuổi.
Ngụ tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ ngày 22 tháng 5.
Lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Trảng Bom và công an xã Bắc Sơn bắt quả tang Đức.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn.
Thu giữ 7 gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Làm việc với công an, Đức khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy trên y mua với giá 1,5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở địa bàn huyện Trảng Bom để sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Ngày 23 tháng 5, Công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Xuân Vũ, 21 tuổi, do liên quan tới vụ nổ súng tại phố cổ Hội An.
Trần Xuân Vũ bị công an tp Hội An khởi tố để điều tra về hai hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan công an cũng ra quyết định khởi tố đối với Lý Hậu Hiếu, 21 tuổi.
Trú tại phường Cẩm Phô, thành phố Hội An về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 17 h 30 phút ngày 14 tháng 5, sau 5 ngày lẩn trốn.
Trần Xuân Vũ đã đến công an tp Hội An đầu thú.
Vũ thừa nhận vào ngày 9 tháng 5 tại quán Bê Thui Ba Dũng số 151 Lý Thái Tổ, Cẩm Châu, Hội An.
Vũ đã dùng một cây kiếm chém đứt ngón giữa bàn tay phải của anh Nguyễn Văn Hưng.
Trú tại Tân Thành, Cẩm An đang ngồi nhậu trong quán.
Sau đó Vũ bỏ chạy và dùng một súng tự chế bắn hai phát đạn làm anh Phạm Nguyễn Văn Hiệp.
Trú tại Tân Thành, Cẩm An bị đa chấn thương ở vùng mặt, cổ, lưng và gối.
Nguyên nhân dẫn đến vụ chém người và nổ súng được cơ quan điều tra xác định là do nhóm của Vũ và nạn nhân.
Đã lên mạng xã hội nói xấu và thách thức nhau.
Năm trốn lệnh truy nã về hành vi buôn bán hàng cấm gây tai nạn giao thông chết người.
Vũ Mạnh Quyền sinh năm 1960, trú tại tổ 8 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo đó, vào năm 1995, khi đang chở gỗ lậu, Quyền bị lực lượng công an ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng đã phanh gấp.
Khiến gỗ văng ra khỏi xe và tiếp tục điều khiển xe va chạm với cán bộ công an rồi phóng xe bỏ trốn.
Vào ngày 28 tháng 5 năm 1995, cơ quan công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với Vũ Mạnh Quyền về hành vi buôn bán hàng cấm.
Gây tai nạn giao thông chết người rồi bỏ trốn.
Dưới cái tên Nguyễn Mạnh Hùng, Quyền đã chuyển vào Gia Lai sinh sống.
Đến năm 1998, Quyền đã đón cả gia đình vào Đồng Nai.
Đối tượng luôn cảnh giác cao độ, không đăng ký tạm trú, không làm căn cước công dân.
Cũng như sử dụng các giấy tờ tùy thân.
Quyền đã bàn với vợ đổi tên con sang họ mẹ, thay đổi toàn bộ thông tin của cả gia đình.
Sau 27 năm lẩn trốn, Quyền bị lực lượng công an bắt giữ tại nhà của con gái ở ấp Long Khánh 1, phường Tam Phước, tp Biên Hòa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục cập nhật thông tin mưa lớn tại một số tỉnh thành.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, mưa lớn vào đêm ngày 22 tháng 5 và sáng ngày 23 tháng 5.
Đã khiến cho nhiều khu vực nội thành bị ngập úng cục bộ, có những khu vực ngập đến hơn 1 mét.
Dạng sáng nay ngày 23 tháng 5, nhiều khu vực của thủ đô Hà Nội đã có mưa và mưa vừa.
Mưa rồn rập trong thời gian ngắn khiến cho nhiều khu vực trũng thấp không kịp thoát nước.
Tại đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn qua khu đô thị Thiên đường Bảo Sơn, khu đô thị Nam An Khánh.
Khu đô thị Lê Trọng Tấn, nước ngập sâu hàng mét, nhiều phương tiện nhất là xe mô tô bị chết máy.
Đặc biệt, một số trường tiểu học trên địa bàn quận Hà Đông đã phải cho học sinh nghỉ học vì sân trường bị ngập.
Lực lượng công an đã có mặt tại điểm ngập úng giúp cho người dân lưu thông được an toàn.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, từ tối ngày 22 tháng 5 cho đến sáng ngày 23 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Xảy ra mưa lớn trên diện rộng đã khiến cho nhiều địa phương bị ngập úng.
Tình trạng ngập cục bộ xảy ra đúng vào ngày đầu tuần khiến cho việc đi lại, kinh doanh mua bán của người dân.
Gặp nhiều khó khăn và gây thiệt hại về tài sản nhà cửa của các hộ dân.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Đảm bảo cho người dân và phương tiện đi lại thông suốt an toàn.
Tại một số tuyến trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, đặc biệt là tuyến đường quốc lộ 2A.
Đi qua địa bàn phường Liên Bảo và phường Khai Quang xuất hiện nhiều điểm ngập nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Vĩnh Phúc đã lội nước phân luồng, điều tiết phương tiện.
để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Sau cơn mưa từ tối hôm qua đến sáng nay thì tất cả các điểm, một số điểm ở trong thành phố là ngập úng cục bộ.
Các phương tiện tham gia giao thông thì đi lại khó khăn và lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi.
Đã phân bố ra nhiều các điểm ngập úng để giúp đỡ người dân, phân luồng người dân đi theo những tuyến đường mà không.
Để đảm bảo cái giờ giấc đi làm cho kịp thời và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường.
Chúng tôi phân luồng để đảm bảo giao thông để thông suốt. Đến giờ này thì giao thông đi lại ổn định.
Hiện mưa lớn vẫn tiếp diễn ở huyện Tam Đảo, nước chảy xiết và dâng cao tại các hồ suối.
Một số đoạn đường bị sạt lở, nhiều nhà dân và gia súc gia cầm bị ngập trong nước.
Đặc biệt là tại xã Đại Đình, Hồ Sơn, Bồ Lý và thị trấn Hợp Châu.
ngay sau khi nắm được lực lượng cảnh sát giao thông
Bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo đã nhanh chóng tiếp cận kịp thời.
Để sơ tán người dân và di chuyển tài sản, đồ đạc, gia súc gia cầm đến nơi an toàn.
Tính đến thời điểm này, 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo có mặt ở tất cả các xã bị ngập nặng.
Phối hợp với chính quyền, hỗ trợ người dân ở khu vực nguy cơ bị ảnh hưởng bởi sạt lở, ngập sâu, di chuyển đến nơi an toàn.
Liên Bộ Tài chính Bộ Công Thương vừa điều hành giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh ngày hôm nay ngày 23 tháng 5.
Giá xăng có kỳ tăng thứ tư liên tiếp trong khi giá dầu giảm mạnh.
Cụ thể xăng E5 RON 92 tăng 680 đồng một lít, xăng RON 95 tăng 670 đồng một lít.
Ngược chiều giá xăng, mỗi lít dầu diesel giảm 1.100 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 760 đồng một lít, giá dầu mazut giảm 970 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 29.630 đồng một lít, RON 95 là 30.650 đồng một lít, dầu diesel 25.550 đồng một lít, dầu hỏa là 24.400 đồng một lít, dầu mazut là 20.590 đồng một kg.
Tại kỳ này, cơ quan điều hành không trích quỹ bình ổn với các loại xăng, chỉ tiến hành trích lập với dầu diesel, dầu hỏa là 300 đồng một lít và dầu mazut là 400 đồng một kg.
Đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ 100 tới 300 đồng mỗi lít tùy loại.
Thông tin đầu tiên tại An Giang, thưa quý vị, vào sáng nay ngày 23 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đỗ Thành Tài, sinh năm 1991, trú tại xã Lê Chánh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1.
Nguyễn Văn Mãi là hàng xóm với Đỗ Thành Tài, tổ chức nhậu tại nhà với một số người bạn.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
Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 35.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã xử lý 133 vụ việc như vi phạm an toàn giao thông, tụ tập gây rối trật tự công cộng, quậy phá, v.v.
Trong đêm chung kết bóng đá nam SEA Games 31.
Ngay sau khi trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games với phần thắng thuộc về tuyển U23 Việt Nam.
Hàng trăm ngàn người từ khắp nơi đã đổ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, làm nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài.
Dự đoán được tình hình là hết sức phức tạp khi người cổ vũ ngày một tăng.
Ngay trong đêm 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã triển khai 100% quân số.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường giao lộ và khu vực trung tâm thành phố để đảm bảo an ninh trật tự.
Một mặt để người hâm mộ chung vui với cúp vàng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Một mặt, lực lượng cảnh sát giao thông cũng cương quyết xử lý các trường hợp ăn mừng quá khích.
Lợi dụng tình hình để vi phạm giao thông và gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, suốt đêm 22 và đến rạng sáng ngày 23 tháng 5, lực lượng chức năng đã xử lý 133 vụ vi phạm luật giao thông.
Trong đó có 42 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 10 xe ba gác, 8 xe bán tải chở người trên thùng.
Một trường hợp điều khiển phương tiện không có bộ phận giảm thanh, 14 trường hợp chở quá số người theo quy định.
Hai vụ lưu thông thành đoàn, 32 trường hợp không đội mũ bảo hiểm, 3 trường hợp đi vào đường cấm.
Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên xét xử Seko Dimitri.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
Tại phiên tòa có người phiên dịch cho bị cáo.
Theo cáo trạng, sau khi du lịch đến Phan Thiết và thuê nhà trọ để ở, Setsko bị gãy tay và dùng cần sa để giảm đau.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
Sau khi thu hoạch 20 cây đầu tiên và phơi khô được 3.056 gram cần sa và tiếp tục trồng thêm 27 cây đang phát triển.
Thì bị công an phát hiện bắt tạm giam vào cuối tháng 12 năm 2021.
Satko Dmitry bị xét xử về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do việc trồng 27 cây cần sa tươi không đủ định lượng để xử lý hình sự nên sẽ chuyển xử lý vi phạm hành chính.
Tại phiên tòa, Setsko Dmitry cho biết rất ăn năn về hành vi của mình và xin tòa giảm nhẹ mức án.
Để sớm được ra tù chữa bệnh và xin không bị trục xuất.
Tòa tuyên án Satko Dmitry mức án 7 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo.
Gồm Hoàng Đình Trọng, 50 tuổi và Phạm Duy Anh, 37 tuổi, cùng ngụ tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trị giá gần 600 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Trọng và Duy Anh hứa hẹn với các bị hại.
Về việc có mối quan hệ với một số lãnh đạo tỉnh và trung ương.
Có thể giúp chuyển đổi mục đích sử dụng đất và lo không bị xử lý hành chính.
Sau đó cả hai bị bắt quả tang tại một quán giải khát ở thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10.
Khi đang nhận 100 triệu đồng của một trường hợp hứa làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Và lo không bị xử lý hành chính.
Số tiền mà hai bị cáo Đình Trọng và Duy Anh chiếm đoạt là 580 triệu đồng của các bị hại ở huyện Tháp 10.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Hoàng Đình Trọng 9 năm tù giam.
Đồng thời cấm hành nghề luật sư trong thời gian 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Và phạt tiền bổ sung 40 triệu đồng.
Bị cáo Phạm Duy Anh 9 năm tù giam, đồng thời phải bồi thường toàn bộ số tiền mà bị cáo đã chiếm của bị hại.
Kính thưa quý vị, ngày 23 tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện và tạm giữ.
Một đối tượng có hành vi buôn bán thuốc lá nhập lậu.
Vào ngày 22 tháng 5.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Cái Bè.
Đã bắt quả tang đối tượng Trần Thị Thắm.
Sinh năm 1974, cư trú tổ 12 khu phố 1 thị trấn Cái Bè, đang có hành vi buôn bán 1.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua khám xét nhà của Thắm, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 1.300 bao thuốc lá ngoại nhập khác.
Tổng số thuốc lá ngoại lực lượng thu giữ là 3.200 bao thuốc lá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Bè đang tạm giữ Trần Thị Thắm để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý nghiêm.
Các lực lượng vũ trang gồm công an, quân đội, biên phòng là ba lực lượng quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ của Tổ quốc.
Đồng thời cũng là người bạn đồng hành, là chỗ dựa để nhân dân phát triển kinh tế xã hội, xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cảng Phú Quý là nơi đeo đậu ra vào mua bán hải sản của hàng trăm tàu thuyền của ngư dân huyện đảo.
Và các địa phương trên cả nước.
Nhiều tàu vận chuyển hàng hóa của nước ngoài cũng thường xuyên cập cảng ở đây.
Hoạt động giao thương trên cảng ngày càng nhộn nhịp.
Là lực lượng nòng cốt, bộ đội biên phòng cửa khẩu cảng và lực lượng công an cơ sở.
Luôn phối hợp chặt chẽ với nhau trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo, cùng hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển, khẳng định chủ quyền.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực biên giới biển của huyện đảo Phú Quý.
Ngoài công tác nỗ lực của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý còn có sự giúp đỡ và phối hợp của lực lượng công an quân sự.
Qua công tác phối hợp để chúng tôi đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên huyện đảo Phú Quý.
Đã cung cấp cho nhau nhiều những thông tin và cùng nhau phối hợp giải quyết vụ việc để đảm bảo an toàn an ninh trên huyện Phú Quý.
Ngoài ra, tuyến vận tải biển Phan Thiết Phú Quý hiện nay rất phát triển.
Đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong kết nối giữa đất liền với đảo.
Mỗi ngày có ít nhất hai chuyến tàu cao tốc vận chuyển hàng trăm hành khách từ đất liền ra đảo và ngược lại.
Các tàu vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho ngư dân trên đảo cũng ra vào cảng thường xuyên.
Với trung bình hàng chục tấn hàng mỗi ngày.
Với tầm quan trọng đó, các lực lượng đã triển khai nhiều kế hoạch nhằm tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Giữ vững an ninh trật tự tại khu vực cảng, đồng thời tuyên truyền cho ngư dân không vi phạm vào lãnh hải nước ngoài.
Sử dụng vật liệu nổ để đánh bắt hải sản.
Đối với tuyến vận tải biển Phan Thiết Phú Quý thì trong thời gian vừa qua.
Được sự chỉ đạo của Đảng ủy ban chỉ huy đơn vị thì thực hiện được các công văn chỉ đạo của Ủy ban tỉnh, Sở Giao thông.
Thì trạm kiểm soát biên phòng cửa cảng Phú Quý thường xuyên phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cảng vụ hàng hải Bình Thuận thường trực tại Phú Quý.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát chặt chẽ người, phương tiện ra vào tuyến vận tải Phan Thiết Phú Quý.
Đảm bảo chặt chẽ về người, hàng hóa đúng theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian qua thì thực hiện cái quy chế phối hợp với ba lực lượng.
Công an xã cũng đã chủ động phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Phú Quý và lực lượng quân sự xã.
Thì đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
do đó thì thành hành là anh đã trở thành nơi bàn
Thì cơ bản ổn định, không để tình hình phức tạp xảy ra.
Các lực lượng đã phối hợp đồng bộ để tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối với ngư dân trên đảo, lực lượng vũ trang còn là người bạn đồng hành tin cậy của ngư dân.
Sẵn sàng hỗ trợ và giúp bà con vượt qua khó khăn, yên tâm bám biển.
Góp phần bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Chúng tôi làm giấy tờ thủ tục gì, thậm chí có nhiều cái mình một người dân mà nó phải vướng bằng những cái thủ tục ở đồn cũng hướng dẫn cho bà con.
Các lực lượng vũ trang đóng chân trên đảo Tiền Tiêu Phú Quốc thời gian qua.
Đã làm rất tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Ngăn chặn và đẩy lùi kịp thời các hoạt động chống phá của thế lực thù địch.
Hỗ trợ đắc lực sát cánh cùng ngư dân.
Vươn khơi bám biển, góp phần gìn giữ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.